Bộ Tư lệnh Quân khu 9 vừa khai mạc Đại hội thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang Quân khu 9 giai đoạn 2014-2019.
Trung tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã đến dự và chỉ đạo đại hội.
Những năm qua, quân khu 9 luôn bám sát nhiệm vụ chính trị, tập trung đột phá, khắc phục những khâu yếu, việc khó.
Kịp thời động viên những tập thể cá nhân phấn đấu vươn lên, lập thành tích mới trên từng lĩnh vực công tác.
Công tác dân vận luôn gắn kết chặt chẽ với các phong trào thi đua, chung sức xây dựng nông thôn mới, quân đội chung tay vì người nghèo.
Việc giải quyết chính sách tồn đọng sau chiến tranh được triển khai thực hiện nghiêm túc, đúng quy trình, thủ tục, đạt chất lượng, hiệu quả.
Các đội chuyên trách của quân khu 9 và Bộ Chỉ huy quân sự các tỉnh thành phố chủ động khắc phục khó khăn.
Tích cực triển khai nhiệm vụ tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ, đã cất bốc quy tập 1.157 hài cốt liệt sĩ trong và ngoài nước.
Góp phần thực hiện tốt chính sách quân đội và hậu phương quân đội, vun đắp thêm tình hữu nghị giữa quân đội và nhân dân hai nước Việt Nam Campuchia.